Năm 2017, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan thuộc thành phố và quy tắc ứng xử nơi công cộng nhằm tạo nên một bước đột phá về hình ảnh người Hà Nội thanh lịch, văn minh.
Qua 2 năm triển khai, đã có nhiều tập thể, cá nhân đạt thành tích xuất sắc trong phong trào này.
Bà Bùi Thị Khanh, phường Phúc Đồng, quận Long Biên có những ngày miệt mài cùng chiếc xe máy của mình đi chở từng khối đất để gây dựng không gian tươi mát này.
Không những thế, bà cùng những chị em trong hội phụ nữ phường còn cẩn thận đến tận công ty cây xanh để mua giống và tìm hiểu cách chăm sóc, tưới cho phù hợp.
Thậm chí để tiết kiệm chi phí thì những người thân trong gia đình cũng tình nguyện cho phong trào của địa phương.
Đi xã hội hóa để về xây dựng lên cái đường hoa này thì chúng tôi cái công xây dựng thì là chúng tôi lại vận động là chồng, con, cán bộ, hội viên trực tiếp ra đây để làm.
Mô hình này đã trở thành mô hình điểm để các phường trong quận Long Biên học tập. Đây có thể xem là một câu chuyện nhỏ nhưng ý nghĩa lớn.
Quan trọng hơn, việc thi đua hưởng ứng các phong trào nhằm xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh theo quy tắc ứng xử nơi công cộng được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành từ năm 2000.
Đã được sự ghi nhận nhanh chóng của Hội đồng thi đua khen thưởng thành phố.
Đối với công tác khen thưởng từ xưa đến nay cũng có thể nói rằng là nó phải gắn liền với các cái cá nhân.
Lấy cái cá nhân làm cái trọng tâm để trên cơ sở xây dựng các cái tập thể vững mạnh.
Chính vì vậy, với mục tiêu đó thì ban cũng đã tham mưu thành phố ban hành nhiều các cái văn bản để cụ thể hóa các luật thi đua khen thưởng cũng như cái tình hình thực tế trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tiếp nối những thành công đã đạt được trong 2 năm qua, sáng ngày 8 tháng 6 năm 2019, Ủy ban Nhân dân, Hội đồng thi đua khen thưởng thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị quán triệt kỷ cương hành chính và phát động phong trào thi đua giai đoạn.
2019-2025. Trong những năm vừa qua, thành phố chúng ta tiếp tục được Trung ương đánh giá xếp hạng 2 trên 63 tỉnh thành.
Phố, chúng tôi cũng thẳng thắn nêu với các đồng chí là mong muốn sau cái hội nghị này.
Thì có một bước.
Thay đổi căn bản trong tư thế, tác phong, lời nói phục vụ người dân.
Với việc kiên định lựa chọn chủ đề năm 2017 là năm kỷ cương hành chính và hai năm 2018, 2019 là năm nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Thủ đô Hà Nội đã thể hiện rõ quyết tâm tăng cường trật tự, kỷ cương hành chính, nâng cao vai trò nêu gương đạo đức công vụ, tinh thần, thái độ, ý thức, văn hóa ứng xử của đội ngũ cán bộ công chức.
Viên chức các cấp của thành phố, lấy đó là cốt lõi để lan tỏa, nhân rộng ra các tầng lớp nhân dân, làm tiền đề hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội quan trọng.